Thưa quý vị, trong phiên họp làm việc sáng nay tại phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu nêu lên khi thảo luận về các báo cáo việc thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Về giám sát chuyên đề, chất vấn. Trong đó thì có nhiều vấn đề tinh giản biên chế, sắp xếp tinh gọn bộ máy.
Hay tình trạng sở hữu chéo các ngân hàng thương mại.
Tại phiên thảo luận, Trung tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Bày tỏ đồng tình với các báo cáo việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề.
Chất vấn của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Kiểm toán Nhà nước.
Và báo cáo tổng hợp nội dung thẩm tra. Nhận định việc tinh giản biên chế đã được triển khai đạt hiệu quả cao.
Trung tướng Lê Tấn Tới cũng nêu ra thực tế vẫn còn điểm chưa hợp lý.
Cái việc tinh giảm thì rất tốt rồi, nhưng mà những cái ngành có tính chất đặc thù mà chúng ta tinh giảm.
Theo chỉ tiêu chung thì tôi thấy là nó chưa có hợp lý như vậy.
Tôi nói ví dụ như ngành tòa án, viện kiểm sát, rồi cơ quan điều tra của Bộ Công an.
Một số ngành đặc thù khác thì như vậy thì Bộ Nội vụ là có cái đề xuất gì để chúng ta tinh giản chung như vậy?
Nhưng mà trọng tâm trọng điểm là những cái ngành đặc thù thì như thế nào để cho cái hiệu quả đạt được là nó phù hợp với cái thực tế.
Bên cạnh đó, Trung tướng Lê Tấn Tới cũng đề cập tới vấn đề sở hữu chéo tại các ngân hàng thương mại.
Khi báo cáo về lĩnh vực ngân hàng cho biết đã xử lý có hiệu quả vấn đề sở hữu chéo, đầu tư chéo trong hệ thống các tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, việc hoàn thiện pháp luật về cơ cấu.
Lại tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu còn chậm.
Hiện nay không biết là trên thực tế các cái ngân hàng thương mại có còn sở hữu chéo về cái tín dụng hay không.
Thì là cái này có tác động gì đến cái luật là về cái chính sách của trong cái luật tín dụng chúng ta sửa đổi đây?
Và đặc biệt là trong cái có sự tác động ảnh hưởng gì đến cái sự phát triển lành mạnh của nền kinh tế của chúng ta hiện nay hay không?
Trường hợp vi phạm là đã bị.
Bị xử lý rồi.
Nhưng mà cái cơ chế để mà xử lý dứt điểm.
Cái sở hữu chéo, các cái cổ đông lớn, các cái nhóm cổ đông lớn trong cái việc thao túng chi phối sở hữu chéo này.
Thì cũng còn rất nhiều các cái ý kiến khác nhau.
Nó phải nhiều các cái giải pháp, nhiều các chính sách.
Qua trao đổi thảo luận và báo cáo thì Ngân hàng Nhà nước cũng thấy được.
Nếu chờ có một cái quy định xử lý triệt để.
Thì sẽ không bao giờ có cái quy định nào để xử lý triệt để được.
Mà các quy định cần phải hướng đến.
Không chỉ ở luật tổ chức tín dụng mà trong các cái văn bản pháp luật khác.
Các lĩnh vực khác thì có những cái quy định để làm sao mà hoạt động của doanh nghiệp và người dân ngày càng minh bạch.
Cũng trong phiên làm việc ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận, cho ý kiến về dự án luật lưu trữ sửa đổi.
Luật tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi và việc chuẩn bị kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Chiều ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức họp báo trước hội nghị Bộ trưởng Thông tin ASEAN.
Lần thứ 16 và các sự kiện bên lề.
Hội nghị Bộ trưởng Thông tin ASEAN lần thứ 16 có ý nghĩa quan trọng.
Thể hiện vai trò chủ động, có trách nhiệm của Việt Nam trong đối ngoại đa phương.
Và khẳng định ý nghĩa của hợp tác ASEAN.
Hội nghị diễn ra từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Theo đó thì Việt Nam lựa chọn chủ đề truyền thông.
Từ thông tin tới tri thức vì một ASEAN tự cường và thích ứng.
Xuyên suốt trong toàn bộ nội dung nghị sự.
Chủ đề nêu bật vai trò sứ mệnh của lĩnh vực truyền thông.
Trong giai đoạn mới, đưa thông tin trở thành động lực của phát triển.
Không chỉ cung cấp thông tin mà còn thúc đẩy chuyển đổi từ thông tin thành tri thức.
Để xây dựng một ASEAN tự cường, củng cố năng lực nội tại.
Khả năng chống chịu và thích ứng để khẳng định vai trò vị thế của ASEAN.
Không chỉ hướng nội mà còn sẵn sàng ứng phó với những biến động trước tình hình thế giới hiện nay.
Tuần lễ sẽ có 3 sự kiện chính gồm Hội nghị Bộ trưởng Thông tin ASEAN lần thứ 16.
Hội nghị Bộ trưởng Thông tin ASEAN Cộng 3 lần thứ 7.
Hội nghị SOMRI lần thứ 20 và SOMRI cộng 3, SOMRI cộng Nhật Bản.
Bên cạnh đó thì có các diễn đàn khu vực ASEAN về ứng phó và xử lý tin sai sự thật trên không gian mạng.
Hội thảo ASEAN về chuyển đổi số báo chí, kiến tạo tri thức số và hoạt động bên lề.
Cuộc làm việc song phương giữa các nước, triển lãm ảnh ASEAN.
Khu trải nghiệm trực tuyến phim ảnh ASEAN và chương trình giao lưu văn hóa tham quan.
vừa qua cơ quan đại diện bộ công an
Đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia do Thiếu tướng Lê Văn Phương.
Trưởng đại diện dẫn đầu đã đến chúc mừng Thống tướng Sathét nhân dịp được bổ nhiệm.
Chức vụ Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Campuchia.
Thiếu tướng Lê Văn Phương chuyển lời chúc mừng tốt đẹp nhất của Đại tướng Tô Lâm.
và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Nhân dịp Thống tướng Sathit được Quốc vương Norodom Sihamoni bổ nhiệm chức vụ.
Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Campuchia, bày tỏ vui mừng.
Trước sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên giữa cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam.
Với các đơn vị chức năng thuộc Tổng cục Công an Quốc gia và công an các địa phương Campuchia.
Thời gian qua, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội mỗi nước.
Thiếu tướng Lê Văn Phương khẳng định, cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam.
Tại Campuchia sẽ tiếp tục phát huy vai trò là đầu mối quan trọng trong việc trao đổi.
Phối hợp triển khai công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa lực lượng công an hai nước.
Thông tướng Sa Thét bày tỏ sự cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Cam kết tiếp tục kế thừa những thành tựu tích cực đã đạt được và nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa hai bộ theo chương trình, kế hoạch đề ra, khẳng định sẵn sàng tiếp nhận thông tin.
Và phối hợp chặt chẽ với các đơn vị thuộc Bộ Công an Việt Nam trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Thông tướng Sathét cũng bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc trước sự giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam.
Nhất là việc trao đổi thông tin, hỗ trợ trang thiết bị kỹ thuật cho Campuchia.
Phục vụ tổ chức thành công các sự kiện quốc tế quan trọng như hội nghị cấp cao ASEAN, SEA Games vừa qua.
Về nhận công tác tại địa bàn miền núi, nhận thấy con em của bà con trên địa bàn thiếu thốn điều kiện học ngoại ngữ.
Thượng úy Đường Minh Thông, Phó trưởng công an xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn của tỉnh Nghệ An đã tranh thủ ngày nghỉ cuối tuần.
Mở lớp học và trực tiếp giảng dạy cho 30 học sinh ở lứa tuổi tiểu học trên địa bàn xã.
Đó không chỉ là đam mê mong muốn truyền cảm hứng yêu thích với môn tiếng Anh.
Mà qua lớp học này thì còn là một kênh để đưa công an cơ sở tới gần dân, hiểu dân, vì nhân dân phục vụ.
Đến lớp học sớm 30 phút, em Nguyễn Văn Đức Trương, sinh năm 2015, trú tại thôn 2, xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An, tranh thủ ôn lại bài cũ.
Trường luyện cách phát âm, viết lại các từ vựng mà tuần trước thầy Thông vừa dạy.
Ít ai biết được rằng, cách đây vài tháng.

Được sự động viên khích lệ của Thượng úy Thông, em đã mạnh dạn tham gia lớp học tiếng Anh miễn phí của thầy giáo công an với sự thích thú.
Em rất vui mừng khi được học lớp thầy Thông. Em hứa sẽ chăm ngoan, học giỏi. Thời gian 3 năm trước.
Thì đối với bản thân Chương thì cũng gặp không may gặp về tai nạn.
Thì mất đi một cái ngón tay phải.
Bước vào con đường học vấn nhưng đối với em rất tự ti trong cái vấn đề là giao tiếp với bạn bè.
Giai đoạn hiện nay thì bản thân em thì cũng đã thấy được việc biết đọc, biết viết môn tiếng Anh cũng là giao tiếp cùng bạn bè.
Mở lớp học và trực tiếp giảng dạy tiếng Anh miễn phí vào buổi tối các ngày cuối tuần.
Với Thượng úy Đường Minh Thông, Phó trưởng Công an xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đó không chỉ là mong muốn truyền cảm hứng yêu thích với môn ngoại ngữ tới những em nhỏ vùng cao.
Mà còn là một cách đưa công an cơ sở tới gần với dân hơn, hiểu dân hơn, phục vụ nhân dân tốt hơn.
Nó xuất phát đầu tiên là từ cái tấm lòng cũng như tình yêu thương của tôi dành cho những em nhỏ.
Tôi muốn truyền tải những cái kiến thức của mình đến các em.
Để trong tương lai các em có thể sử dụng những cái kiến thức tiếng Anh đó để phục vụ cho cuộc sống và có cái tương lai tốt hơn.
Qua cái lớp tiếng Anh này là cái cầu nối giữa quần chúng nhân dân với là lực lượng công an.
Xây dựng được cái hình ảnh đẹp của người cán bộ công an nhân dân chính quy.
Sinh năm 1994, trú tại xã Đình Sơn, huyện Anh Sơn.
Năm 2015, tốt nghiệp Học viện An ninh Nhân dân với hai tấm bằng, luật và ngôn ngữ Anh.
Thượng úy Thông về nhận công tác tại công an huyện Anh Sơn.
Về với cơ sở, anh luôn tích cực học hỏi kinh nghiệm từ đồng đội đi trước và tâm niệm rằng.
Người cán bộ công an nhất định phải thấm nhuần tư tưởng lấy dân làm gốc.
Bám cơ sở, nắm địa bàn thông qua việc mở lớp dạy tiếng Anh miễn phí.
Anh được bà con nhân dân cảm phục và tin yêu.
Sau khi thực hiện kế hoạch thì công an xã và trực tiếp là đồng chí Đường Minh Thông.
Phó trưởng công an xã đã đứng lớp và duy trì cái lớp học trong cái thời gian qua.
Đặc biệt trong thời gian hè thì đã tạo được cái sân chơi cho học sinh tiểu học vui chơi.
Vừa học và lành mạnh rồi là tiếp thu được kiến thức.
Từ khi có lớp học của thầy là tôi thấy là các cháu là tích cực hơn.
Ham học hỏi hơn.
Hy vọng là lớp học của thầy sẽ được duy trì lâu hơn để các con có điều kiện được học hỏi thêm.
Đến nay, sau hơn 5 tháng mở lớp, ngày càng có nhiều học sinh xin theo học.
Trong đó có nhiều em tiến bộ rõ rệt, có thể tự tin giao tiếp bằng tiếng Anh.
Không chỉ truyền thụ các kiến thức về ngoại ngữ, Thượng úy Đường Minh Thông.
Còn dành thời gian giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng ứng xử mọi tình huống trong cuộc sống.
Duy trì đều đặn lớp học.
Anh vẫn không quên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà đơn vị giao.
Đồng chí đã thể hiện được cái sức trẻ, sự năng động và sáng tạo.
Đồng chí đã báo cáo xin ý kiến là ngoài giờ làm việc.
Mở một cái lớp dạy ngoại ngữ cho các em, các cháu ở tại địa bàn công tác của đồng chí.
Thì Đảng ủy lãnh đạo đánh giá đấy là một cái hoạt động.
mà đồng chí đã đánh giá là một cái hoạt động mà đồng chí đã đánh giá là một cái hoạt động mà đồng chí đã đánh giá là một cái hoạt động